Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng và Công an thành phố Sóc Trăng vừa triệu tập đối tượng Sơn Văn Dương.
Sinh năm 1959, tạm trú tại khóm 3 phường 2 thành phố Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 19 tháng 2, lực lượng chức năng đã phối hợp kiểm tra phòng 101 và 102.
Của một nhà nghỉ trên đường Dương Minh Quang thuộc phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Bắt quả tang hai cặp nam nữ có hành vi mua bán dâm.
Qua làm việc ban đầu, cơ quan chức năng xác định đối tượng Sơn Văn Dương là người môi giới mại dâm.
Cho các cặp nam nữ trên nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Đối tượng khai nhận khi khách nam có nhu cầu mua dâm thì đối tượng liên hệ trực tiếp với gái bán dâm.
Đến nhà nghỉ để phục vụ. Mỗi lượt khách, đối tượng Dương thu tiền môi giới từ 100.000 đồng trở lên.